Chỉ trong 2 tháng đầu năm, Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận và điều trị cho hơn 50 trẻ bị mắc ho gà.
Trong đó có 4 trường hợp đã tử vong. Đặc biệt trong năm nay trẻ mắc tập trung ở độ tuổi dưới 3 tháng.
Chưa được tiêm vaccine. Trước tình hình nói trên, Bộ Y tế cũng đã có công văn yêu cầu các tỉnh phía Bắc.
Tăng cường giám sát và giả soát trẻ trong độ tuổi đi tiêm chủng đầy đủ vì đây là bệnh lây truyền qua đường hô hấp.
Đặc biệt cần theo dõi và cách ly khi phát hiện trẻ mắc bệnh ho gà.
Mới hơn một tháng tuổi nhưng bệnh nhi này đã mắc ho gà và được nhập viện trong tình trạng suy hô hấp.
Nguy cơ tử vong là rất cao, dù đã 10 ngày nhưng bệnh nhi vẫn phải lọc máu và sử dụng máy trao đổi oxy qua màng ngoài cơ thể.
Gia đình cho biết trước khi nhập viện cháu chỉ bị ho nhẹ, nhưng chỉ vài ngày sau cơn ho kéo dài hàng tiếng và tím tái.
Ở nhà là cháu đã ho rồi, thế xong là cho xe cấp cứu lên đây.
Thì lúc cháu đi là cháu đã bị ho tím hết cả mặt rồi, mặt với cả môi cháu lên thì là các bác cho vào cấp cứu.
Bác bảo là các cháu có triệu chứng của ho gà. Các bác điều trị cho cháu thì lọc máu.
Bác bảo là nếu mà lọc máu tốt thì là cháu không phải chạy ECMO.
Nếu như năm 2015, tại Bệnh viện Nhi Trung ương chỉ có khoảng 10 ca mắc ho gà.
Thì đầu năm 2017 đã có hơn 50 ca nhập viện, trong đó có 4 trường hợp tử vong.
Những em bé chưa được tiêm phòng vắc xin mà lại mắc ho gà là do các vấn đề liên quan đến cái kháng thể của bà mẹ.
Truyền sang con qua thời kỳ mang thai.
Có nghĩa rằng là cái bà mẹ đó không đủ cái hiệu giá kháng thể chống lại vi khuẩn ho gà trong cái thời gian mang thai.
Và không đủ cái lượng kháng thể truyền cho con để con khi ra đời sẽ giúp cho con là kháng lại cái vi khuẩn ho gà.

Trước tình trạng này, Bệnh viện Nhi Trung ương đã có công văn đề xuất với Bộ Y tế đưa vaccine ho gà vào chương trình tiêm chủng.
Cho các bà mẹ đang mang thai để tăng miễn dịch cộng đồng.